Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh vừa công bố báo cáo về kết quả nghiên cứu tiền khả thi và kế hoạch phối hợp triển khai thực hiện dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài.
Theo đó, dự án đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài có chiều dài khoảng 50 km, bắt đầu từ nút giao với đường vành đai 3 Thành phố Hồ Chí Minh đến quốc lộ 22 hiện hữu, đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc phát triển giao thương kinh tế.
Dự án được chia làm hai giai đoạn với tổng mức đầu tư vào khoảng 11.059 tỷ đồng và dự kiến sẽ hoàn tất vào tháng 3 năm 2024.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh sẽ thành lập ban chỉ đạo chung của hai địa phương, phối hợp tổ chức triển khai thực hiện dự án, bố trí nguồn vốn hỗ trợ cho dự án, thực hiện các công tác giải phóng mặt bằng, bồi thường, hỗ trợ tái định cư trên địa bàn của các địa phương.